Bộ Y tế tổ chức cuộc họp về các biện pháp phòng chống dịch bệnh viêm phổi cấp do chủng coronavirus mới.
Tại cuộc họp, Bộ Y tế cho biết, ngày 14 tháng 1, hệ thống giám sát bệnh truyền nhiễm của Việt Nam.
Phát hiện hai trường hợp quốc tịch Trung Quốc cư trú tại thành phố Vũ Hán nhập cảnh vào Việt Nam.
Có biểu hiện sốt tại sân bay quốc tế Đà Nẵng qua máy đo thân nhiệt từ xa.
Cả hai trường hợp đến từ Vũ Hán, Trung Quốc, nhập cảnh vào sân bay quốc tế Đà Nẵng trong tình trạng sốt.
Đã ngay lập tức được cách ly và theo dõi chặt chẽ. Theo đại diện của Bộ Y tế.
Hiện nay Việt Nam chưa ghi nhận trường hợp mắc bệnh.
Tuy vậy, nguy cơ dịch bệnh lây truyền vào Việt Nam là hoàn toàn có thể do nước ta có giao lưu thương mại.
Du lịch rất lớn với Trung Quốc.
Bộ Y tế tiếp tục tổ chức các đoàn công tác đi kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh.
Tại các địa phương có các cửa khẩu lớn giáp với Trung Quốc trong tháng 1 và tháng 2 năm 2020.
Đồng thời chỉ đạo các địa phương chủ động triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh xâm nhập.
Và sẵn sàng thu dung, điều trị, quản lý tốt các trường hợp bệnh ngay khi phát hiện.
Bộ Y tế cũng khuyến cáo người dân và cộng đồng thực hiện tốt các biện pháp chủ động phòng, chống bệnh.